Hoạt động giáo dục, đào tạo. Tiếp tục tổ chức dạy học gián tiếp trên môi trường Internet, qua truyền hình, từng bước củng cố các điều kiện để có thể kết hợp dạy học trực tiếp.
Các loại hình đào tạo cho người đã được tiêm đủ liều vaccine có thể dạy học trực tiếp nếu đảm bảo các tiêu chí an toàn theo quy định.
Hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời.
Trong nhà, bao gồm hội họp, tập huấn, hội thảo, v v, tập trung tối đa 10 người, trường hợp có ít nhất 90% người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, được tập trung tối đa 60 người.
Ngoài trời, tập trung tối đa 15 người, trường hợp có ít nhất 90% người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 90 người.
Các trường hợp khác phải được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Các hoạt động tiếp tục tạm dừng.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ, quán bar, beer club, pub, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, rạp chiếu phim, rạp xiếc, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.
Hoạt động chợ tự phát, bán hàng rong, vé số dạo.
Hoạt động khác trừ các trường hợp được cho phép hoạt động quy định tại chỉ thị.
Quỹ ban nhân dân tp Hcm yêu cầu Quỹ ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức xây dựng triển khai kế hoạch chi tiết thực hiện chỉ thị này trên địa bàn quản lý phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Trong đó, lưu ý khi thực hiện phong tỏa theo điểm, cách ly để phòng chống dịch trên địa bàn phải xác định được phạm vi, quy mô giãn cách theo nguyên tắc ở phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất từng nhà có thể.
Đồng thời, triển khai đồng bộ có hiệu quả các biện pháp y tế như phòng dịch, xét nghiệm, điều trị, tiêm chủng, đảm bảo người dân được tiếp cận các loại hình y tế công tư từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Thành lập các đoàn tổ kiểm tra liên ngành thường xuyên, đột xuất kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ hoạt động trên địa bàn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chín nhóm sản xuất kinh doanh thương mại dịch vụ được hoạt động.
Doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh trong cụm công nghiệp, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, công viên phần mềm Quang Trung và các cơ sở sản xuất trên địa bàn các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Doanh nghiệp, hộ kinh doanh, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ gia đình sản xuất, kinh doanh nông lâm ngư nghiệp, diêm nghiệp, dịch vụ hỗ trợ sản xuất nông nghiệp, cơ sở thú y, đối tượng ngành nghề thú y.
Công trình giao thông xây dựng.
Doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm.
Cung cấp lương thực thực phẩm, dược phẩm, xăng dầu, điện nước, nhiên liệu, sửa chữa, thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải, bưu chính viễn thông.
Dịch vụ mua bán, sửa chữa, bảo trì các loại xe, máy móc, thiết bị dân dụng, công nghiệp, các hoạt động đầu tư, kinh doanh bất động sản, dịch vụ quản lý, vận hành, bảo trì, sửa chữa, ứng cứu hệ thống hạ tầng, trang thiết bị của các cơ quan, tòa nhà, chung cư.
Dịch vụ công ích, dịch vụ bảo vệ, trạm thu phí sử dụng đường bộ, dịch vụ tư vấn xây dựng, dịch vụ vệ sinh môi trường, dịch vụ quan trắc và xử lý môi trường, dịch vụ giới thiệu việc làm, dịch vụ rửa xe, các dịch vụ tiện ích như cấp thoát nước, công viên, cây xanh, hạ tầng kỹ thuật, giao thông vận tải.
Bưu chính viễn thông, báo chí, xuất bản, in, lịch, hoạt động kinh doanh thương mại điện tử, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến, cửa hàng sách, thiết bị văn phòng, đường sách, thư viện, phòng tranh, triển lãm mỹ thuật, nhiếp ảnh, đồ dùng dụng cụ học tập, công nghệ thông tin, thiết bị tin học, cửa hàng điện máy, cửa hàng mắt kính, cửa hàng thời trang, may mặc, cửa hàng vàng bạc đá quý và đồ trang sức.
Kho dự trữ, điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Trung tâm thương mại, siêu thị, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được bán hàng mang đi đối với nhà hàng trong các cơ sở lưu trú, cơ sở nghỉ dưỡng, tham quan du lịch chỉ được phục vụ tại chỗ cho khách lưu trú, tham quan, không tổ chức buffet. 6.
Cơ sở cắt tóc, gội đầu, thể dục thể thao bao gồm gym, yoga được hoạt động tối đa 50% công suất và tối đa 10 người tại cùng một thời điểm.
Hoạt động của văn phòng đại diện và chi nhánh thương nhân nước ngoài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài, kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài, logistics, dịch vụ bổ trợ người dân và doanh nghiệp, bao gồm công chứng, luật sư, đấu giá tài sản, thẩm định giá.

Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.